Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ thực hiện chương trình giảm giá vé nhằm kích cầu hành khách đi lại bằng tàu hỏa trong tháng 1 năm 2021.
Khu vực phía Nam, ngành đường sắt triển khai chương trình 6.000 vé giảm giá 50% cho hành khách đi tàu từ ngày 4 đến ngày 29 tháng 1 năm 2021.
Sau khi giảm giá, giá vé Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang chỉ từ 160.000 đồng một vé, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng chỉ từ 250.000 đồng một vé.
Đặc biệt, giá vé tp hcm Hà Nội chỉ từ 450 đồng một vé.
Cùng thời gian ở khu vực phía Bắc cũng áp dụng chính sách giảm 50% giá vé, tương tự với số toa, số chỗ cụ thể trên các mác tàu do công ty quản lý.
Ngoài áp dụng trên các đôi tàu khách thống nhất se 1, se 2, se 5, se 6, chương trình còn áp dụng trên tất cả các đoàn tàu tuyến Hà Nội Vinh, Hà Nội Hải Phòng và Hà Nội Lào Cai.